Thì gắn liền với các đối tượng băng nhóm đi đòi nợ thuê rồi cho vay nặng lãi. Tại Nghệ An, lực lượng chức năng đã đồng loạt tấn công vào 35 công ty dịch vụ tài chính, cầm đồ hoạt động trải dài trên địa bàn nhiều tỉnh thành như Hà Tĩnh, Kon Tum, Quảng Bình, Khánh Hòa.
Bốn đối tượng đã bị bắt giữ cùng nhiều giấy tờ, tang vật liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng lên tới 300% một năm.
Các đối tượng đã dùng nhiều chiêu trò núp bóng, dùng vỏ bọc là các doanh nghiệp để dễ bề hoạt động cũng như qua mặt lực lượng chức năng.
Do sợ bị trả thù hoặc do sợ lộ lý do không chính đáng trong việc vay tiền.
Mặt khác, hoạt động của các băng nhóm này thường trải rộng tại nhiều địa phương, khiến cho công tác điều tra, xác minh gặp không ít khó khăn, nhất là trong thời gian dịch bệnh.
Người dân không trực tiếp hoặc gián tiếp tham gia các hoạt động cho vay lãi nặng, tín dụng đen, lợi dụng kinh doanh, dịch vụ cầm đồ, đòi nợ, kinh doanh tài chính, vi phạm pháp luật.
nếu có nhu cầu hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Cầu huy động vốn nên sử dụng nguồn vốn an toàn theo đúng quy định pháp luật.